Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội Nhà báo Việt Nam vừa phát động giải thưởng báo chí với chủ đề.
Văn hóa ứng xử để vinh danh những tác phẩm báo chí xuất sắc có nội dung tuyên truyền về văn hóa ứng xử.
Tạo hiệu ứng tích cực, lan tỏa những hành vi ứng xử văn hóa sâu rộng trong xã hội.
Các tác phẩm dự giải có nội dung tuyên truyền về xây dựng gia đình hòa thuận, hạnh phúc, tiến bộ.
Tuyên truyền về trách nhiệm của mỗi cá nhân khi tham gia lễ hội, tuyên truyền về trách nhiệm của người tham gia giao thông.
Tuyên truyền, nêu gương các tập thể và cá nhân tiêu biểu, những kinh nghiệm, mô hình tốt trong văn hóa ứng xử.
Dự kiến, lễ tổng kết và trao giải sẽ được tổ chức vào dịp kỷ niệm 75 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm hai nghìn.